Thưa quý vị, sau khi tuyên án mức án tù chung thân đối với Nguyễn Thái Luyện.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba, cũng như là các mức án khác từ 10 cho đến 30 năm tù.
Đối với các bị cáo khác trong vụ án, ngày 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp hcm.
Đã tiếp tục công bố bản án về trách nhiệm bồi thường của Nguyễn Thái Luyện và Võ Thị Thanh Mai.
Vợ của Luyện đối với hơn 4.500 bị hại.
Theo đó, hội đồng xét xử đã đưa ra phán quyết về việc bồi thường đối với khoảng 500 khách hàng.
Thuộc nhiều dự án khác nhau của Alibaba.
Các cá nhân này được tòa tuyên nhận bồi thường từ gần 100 triệu đồng đến vài tỷ đồng.
Đối với những người liên quan chưa được xem xét trong bản án này.
Một số bị cáo nhận mình là bị hại của Alibaba nhưng không cung cấp được các chứng từ.
Hội đồng xét xử sẽ tách hồ sơ để họ khởi kiện bằng vụ án dân sự khác.
Đối với 39 bị hại và luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho hai bị hại khác.
Đề nghị được tiếp tục thực hiện hợp đồng chuyển nhượng đất nền dự án.
Hội đồng xét xử tuyên không chấp nhận các yêu cầu này.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử xác định thiệt hại của 39 bị hại trên là thực tế.
Do đó buộc bị cáo Luyện và bị cáo Mai có trách nhiệm hoàn trả số tiền.
Mà các bị hại đã nộp vào công ty Alibaba.
Đối với đề nghị của 58 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Yêu cầu được tiếp tục thực hiện hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đã thỏa thuận ký kết với các bị cáo Nguyễn Thái Lực, Nguyễn Thái Lĩnh, Trịnh Minh Pháp.
Hội đồng xét xử công nhận thỏa thuận chuyển nhượng nói trên.
Trả lại đất cho những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Ngoài ra, một số khách hàng có yêu cầu nhận đất nhưng không cung cấp đủ căn cứ giải quyết.
Nên hội đồng xét xử dành quyền khởi kiện bằng vụ kiện dân sự khác.
Nếu những người này có yêu cầu liên quan đến giao dịch nói trên.